Tích cực triển khai thực hiện tuyên bố hội nghị, đồng thời xác lập cơ chế thích hợp để hợp tác, hỗ trợ nhau, nhất là giữa các nước phát triển và các nước đang phát triển trong chuyển đổi số và trong đổi mới sáng tạo.
Các cơ quan thông tấn báo chí quốc tế và Việt Nam đã tận tâm tận lực góp phần quan trọng cho thành công của hội nghị của chúng ta. Chủ tịch Quốc hội cũng khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là thúc đẩy đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển. Trong mọi chặng đường phát triển.
Dựa trên các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, Việt Nam hết sức coi trọng và tham gia tích cực có trách nhiệm tại các thể chế đa phương mà Việt Nam là thành viên.
Trên tinh thần đó, Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác tích cực cùng IPU và các nghị viện thành viên chung tay hành động để hiện thực hóa các mục tiêu, các nghị quyết của IPU nói chung và của Hội nghị nghị sĩ trẻ nói riêng, không ngừng phát huy các sứ mệnh cao cả và nâng tầm ngoại giao nghị viện.
Cũng trong chiều nay, ban tổ chức và đại diện Liên minh Nghị viện Thế giới IPU đã tham dự buổi họp báo quốc tế thông tin kết quả hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9.
Thông tin tại họp báo, đại diện ban tổ chức cho biết, Hội nghị Nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9 đã đạt được nhiều con số kỷ lục như có 300 đại biểu quốc tế, trong đó hơn 200 nghị sĩ trong Liên minh Nghị viện Thế giới.
Bên cạnh đó, hội nghị đã thông qua tuyên bố về vai trò của giới trẻ trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững thông qua chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo.
Đây là lần đầu tiên một hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu ra tuyên bố hội nghị với nhiều nội dung quan trọng, không chỉ giải quyết vấn đề nóng của các quốc gia mà là giải quyết các thách thức toàn cầu.
Trong khuôn khổ hội nghị, các đoàn đại biểu cũng trao đổi các kinh nghiệm hoạt động và đề xuất các biện pháp nhằm tăng cường quan hệ hợp tác song phương.
Cũng như phối hợp ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế, mong muốn thúc đẩy giao lưu hợp tác giữa các nghị sĩ trẻ, nữ nghị sĩ và tăng cường sự tham gia của giới trẻ, các nghị sĩ trẻ trong các vấn đề toàn cầu.
Học viện An ninh Nhân dân cần tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo, trọng tâm là đổi mới chương trình đào tạo, nội dung, phương pháp giảng dạy để đáp ứng yêu cầu sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Và yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đó là một trong những nội dung chỉ đạo của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trong lễ khai giảng năm học mới 2023-2024 của Học viện An ninh Nhân dân diễn ra vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 9 tại Hà Nội.
Tại lễ khai giảng, thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân đã cùng ôn lại truyền thống gần 78 năm xây dựng và phát triển.
Tiền thân là.
Trường huấn luyện bồi dưỡng cán bộ công an.
Đến nay, Học viện An ninh Nhân dân đã từng bước khẳng định vị trí, vai trò là cơ sở đào tạo, bồi dưỡng uy tín và chất lượng của ngành công an và trong hệ thống giáo dục đào tạo quốc gia.
Năm học vừa qua, Học viện An ninh Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác và đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Trong đó, một đơn vị cấp phòng được tặng cờ thi đua chính phủ, ba đơn vị cấp phòng được nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
Học viện đã chủ trì phối hợp tổ chức nhiều hội thảo khoa học lớn mang tầm quốc gia, quốc tế, hoàn thành việc nghiên cứu và nghiệm thu 10 đề tài khoa học cấp bộ, vượt 233,3% so với chỉ tiêu được giao. Đánh trống khai giảng.
năm học vừa qua học viện an ninh nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác và đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận
Bố trí giáo viên vừa tham gia công tác giảng dạy, vừa tham gia công tác thực tiễn. Mỗi học viên phải ý thức sâu sắc, xác định trách nhiệm, vinh dự của mình khi là học viên của Học viện An ninh Nhân dân.
Cùng nhau xây dựng môi trường học tập thân thiện, hiện đại, xứng đáng là cơ sở giáo dục trọng điểm của ngành, sớm trở thành cơ sở giáo dục đại học đạt chuẩn quốc gia.
Thưa quý vị, những lợi ích mang lại từ việc tài khoản định danh điện tử trên ứng dụng VNeID đang dần đi vào thực tiễn và được người dân đánh giá cao sau khi sử dụng.
Để mọi công dân đều được thụ hưởng những tiện ích này, hiện lực lượng công an cả nước đang tiếp tục nỗ lực đẩy mạnh việc tuyên truyền, hướng dẫn và cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Bên cạnh phần đông người dân đồng tình ủng hộ với chủ trương này thì vẫn còn có một số ít người dân cũng vẫn chưa hiểu hết về những lợi ích mà tài khoản định danh điện tử đem lại.
Thực tế, việc vận động người dân hiện cũng gặp những khó khăn nhất định.
Ly là một trong số ít những trường hợp còn lại trên địa bàn xã Dương Quang, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, đến hiện tại mới kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Công việc này chỉ mất vài phút đã có thể hoàn thành.
Đi làm về thì bố mẹ thường sang xã để làm. Em thấy rất là nhanh. Các chú công an thì cũng hướng dẫn nhiệt tình.
Là được coi như vậy là tổ công tác của công an xã phối hợp với địa bàn khu dân cư đến tận gia đình, nhà dân.
Tuyên truyền về công tác cài định danh điện tử rất thấy thuận tiện là khi đi giao dịch đến công sở làm thủ tục hành chính.
Với trên 14.000 nhân khẩu, hiện công tác cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử trên địa bàn xã Dương Quang đã đạt được trên 95.
Số phần trăm còn lại chủ yếu thuộc các trường hợp già yếu, không sử dụng smartphone, người đi nước ngoài, đi tù hoặc đã chuyển đi nơi khác, không xác định rõ địa chỉ.
Tuy nhiên, để có được tỷ lệ phần trăm kích hoạt như vậy cũng là điều không dễ.
Có những công dân họ cũng là công dân lớn tuổi, thế nên là họ cứ nghĩ rằng là tổ công tác và công an xã là làm phiền họ.
Thế nên là nhiều lúc là vào nhà họ không tiếp tục là tuyên truyền đến cá nhân, đến thân nhân gia đình của các trường hợp như vậy.
Ban chỉ huy công an xã cũng phải đến tận nơi, cũng thuyết phục rồi động viên.
Cuối cùng thì công dân cũng hiểu ra.
Để có thêm một tài khoản được cài đặt kích hoạt, lực lượng công an xã cũng đã mất khá nhiều thời gian nếu không nhận được sự hợp tác.
Anh ơi, thực hiện cái mệnh lệnh 01 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội liên quan đến cái việc mà mời công dân lên để mở tài khoản định danh điện tử.
Thì anh có rảnh không? Bây giờ anh lên trụ sở để anh em công an xã mở và kích hoạt cái tài khoản định danh điện tử cho anh với.
Ui, bây giờ tôi bận lắm, nhà nhiều việc.
Anh xem tối anh có rảnh không?
Tối tôi bận cơ.
Cũng đã có những sự cố đáng tiếc phát sinh.
Đơn cử như đang trong quá trình vận động người dân, số điện thoại của chiến sĩ này đã bị nhà mạng khóa một chiều do nhận được phản ánh từ các thuê bao.
Cơ quan công an cũng tuyên truyền cho người dân nhiều cái việc mà khi có số lạ gọi điện đến liên quan để mời hỏi cũng như là lấy các số thông tin của người ta.
Nên người ta cũng cảnh giác.
Để cho người dân mà người ta chủ động lên thì rất là khó.
Nhiều lúc cũng phải tuyên truyền vận động kết hợp với cả chính quyền thôn cũng như là các lãnh đạo ban đại diện dân cư.
Xác định tính đặc thù địa bàn chủ yếu là các hộ kinh doanh, buôn bán.
Vì vậy, các phương thức tiếp cận, vận động cũng được lực lượng công an xã Ninh Hiệp xây dựng một cách đặc thù.
Như tranh thủ thời gian vào buổi trưa, tối, sử dụng hệ thống loa truyền thanh, nhóm Zalo cộng đồng.
Đến nay, Ninh Hiệp đã hoàn thành được gần 96% chỉ tiêu đề ra. Tôi cũng đã đề xuất Ủy ban nhân dân xã là tăng.
Cường công tác tuyên truyền và vận động đối với những cái công dân mà có sử dụng số điện thoại mà chưa lên làm, đơn vị thì cũng đã huy động 100% lực lượng cán bộ chiến sĩ là trực 100% đến 23 giờ hàng ngày để có thể là thực hiện cái nhiệm vụ. Các đồng chí công an xã cũng đã rất tích cực đôn đốc đến từng người dân của địa phương.
Trong đó có gia đình tôi. Và được sự nhắc nhở đôn đốc, gia đình tôi cũng tích cực tham gia.
Hiện trung bình các xã phường tại Hà Nội đã đạt tỷ lệ cấp tài khoản định danh điện tử từ 80 đến 90%.
Một số khó khăn đang được lực lượng công an cơ sở triển khai các giải pháp gỡ khó, bảo đảm tính phù hợp với từng địa bàn.
Theo đó, tiếp tục nhận được sự ủng hộ từ chính mỗi người.
Dân, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị tiến tới hoàn thành mục tiêu đặt ra.
Nhằm trau dồi, nâng cao nghiệp vụ, kỹ năng chiến đấu, chiến thuật và rèn luyện sức khỏe.
Ý chí chiến đấu của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vòng chung kết và trao giải.
Hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ toàn quốc lần thứ hai năm 2022.
Vòng thi chung kết toàn quốc này diễn ra tại khu vực trung tâm thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh với 19 đội tham dự. Đây là những đội mạnh đã xuất sắc vượt qua các vòng loại sơ tuyển.
Vòng loại khu vực. Trong ngày 15 tháng 9 đã diễn ra hai môn thi cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước.
Và bơi cứu nạn cứu hộ. Và trong sáng ngày 16 tháng 9 diễn ra hai môn thi còn lại là 100 m.
Vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ và cứu nạn cứu hộ trong môi trường có khói, khí độc.
Những động tác hết sức nhanh chóng, mạnh mẽ, quyết đoán, thuần thục và chuyên nghiệp của các vận động viên.
Và đặc biệt là các hợp đồng tác chiến giữa các đồng đội với nhau đã cho thấy kết quả tốt.
Có được điều này là trải qua rất nhiều thời gian khổ luyện của các vận động viên.
Trong thời gian tập luyện thì một số các đồng chí cũng bị chấn thương.
Như điển hình như tôi thì cũng bị khâu chín mũi và cũng bị chấn thương rất nhiều và mẻ mấy cái răng.
Các phần thi đã diễn ra đúng với tinh thần thể thao, đoàn kết, trung thực, sôi nổi, hấp dẫn.
Và thu hút được rất đông người dân tới theo dõi và cổ vũ.
Các vận động viên tham gia tranh tài đã thể hiện rất tốt bài thi của mình.
Thể hiện chuyên môn nghiệp vụ cao trong các thao tác như vượt chướng ngại vật trong không gian chật hẹp.
Sử dụng thành thạo thiết bị phá khóa, sức khỏe và kỹ năng tốt.
Chân thành gửi lời cảm ơn tới ban tổ chức hội thi đã xây dựng một cái chương trình rất chi là hay và ý nghĩa.
Giúp các đội tuyển các tỉnh trên toàn quốc.
Học hỏi kinh nghiệm trong công tác huấn luyện nghiệp vụ, góp phần xây dựng lên cái chất lượng huấn luyện của các tỉnh.
Chất lượng huấn luyện, năng lực của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Điều này đồng nghĩa góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên toàn quốc.
Kết thúc hội thi, đội tuyển Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã giành được 3 huy chương vàng ở các môn thi.
Cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước, 100 m chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ.
Và cứu nạn cứu hộ trong môi trường khói khí độc.
Qua đó giành giải nhất toàn đoàn. Giải nhì và giải ba lần lượt thuộc về các đội tuyển.
Đến từ Công an tỉnh Lạng Sơn và Công an tỉnh Nam Định.
Hội thi nhằm thúc đẩy phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Luôn sẵn sàng chiến đấu, xả thân trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời cứu người, tài sản, đóng góp không nhỏ vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Huỳnh Hữu Tưởng, trú tại thành phố Thủ Đức.
Tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án này đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Nai đã khởi tố.
Bắt giam 23 bị can liên quan đến công ty Lộc Phúc.
Có trụ sở tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm để điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Huỳnh Hữu Tường là chủ mưu.
Cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Tường điều hành mọi hoạt động của công ty Lộc Phúc.
Nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Nên thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Đến nay đã có khoảng 80 khách hàng là nạn nhân của công ty này.
Với số tiền giao dịch lên đến gần 100 tỷ đồng.
Liên quan đến việc hàng ngàn xe máy bị bỏ lại ở các bến xe, sân bay.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã có yêu cầu công an các địa phương.
Cần khẩn trương phối hợp xác minh giải quyết, đặc biệt là các xe tăng vật trong các vụ án.
Đối với các xe khác không trong trường hợp xe tăng vật vụ án.
Nhà xe có thể giải quyết theo quy định của Bộ luật dân sự.
Đồng thời các chủ bãi xe, nhà xe có thể trao đổi, bàn giao về cơ quan công an.
Để làm thủ tục giám định, xác minh, tìm kiếm, đăng báo và tịch thu sung ngân sách nhà nước.
Đối với tài sản vô chủ, vắng chủ, bỏ xe hoặc để quên mà không tới lấy theo quy định của pháp luật.
Theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân, hiện nhà để xe tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đang có khoảng 650 xe máy, thời gian để từ hơn một tháng đến 7 năm.
Bến xe miền Tây đang có khoảng.
Xe, trong đó có 310 xe gửi từ hơn chục năm trước, còn lại là từ 1 cho đến gần 10 năm.
Bến xe miền Đông cũ cũng có khoảng 300 xe trong tình trạng tương tự.
Trung bình giá giữ xe hai bánh tại bến xe là 300.000 đồng một tháng, tương đương với 10 ngày đêm.
Giá giữ xe tại nhà xe tại sân bay tính theo giờ là giá khoảng 800.000 một tháng.
Bên cạnh lo ngại phí giữ xe cao sau nhiều ngày không.
Lấy nên chủ xe bỏ lại do xe giá trị còn thấp hơn phí gửi xe.
Thì trong số này không loại trừ rơi vào các trường hợp các đối tượng trộm cướp.
Sau khi gây án đem tới đây gửi nhưng sau đó không thể lấy ra để đem đi tiêu thụ được.
Thưa quý vị, 8 bệnh nhi trong số 26 nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai, đang hồi phục tốt.
Sau khi được cấp cứu khẩn cấp tại trung tâm cấp cứu A9 bệnh viện Bạch Mai.
Hơn 20 nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini tại phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã được chuyển về 7 đơn vị của bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Các bệnh nhân đang được theo dõi diễn biến về đa chấn thương, hôn mê do ngạt khói.
Tổn thương tim phổi, tổn thương não, nhiễm độc toan, suy hô hấp, ngộ độc khí.
Đến nay, Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận và điều trị 26 nạn nhân.
Trong đó có 22 trường hợp sức khỏe ổn định, còn lại 4 ca nặng.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đa số người bệnh đã qua cơn nguy kịch.
Có dấu hiệu hồi phục tích cực.
Trong đó 8 bệnh nhi, cháu bé nhất là 8 tháng tuổi đang hồi phục tốt.
Cũng theo lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai.
Trường hợp nặng đang được tích cực điều trị bằng các phương pháp tối ưu nhất.
Nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn luôn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đặt lên hàng đầu.
Tranh thủ từng giây từng phút để triển khai các phương án cứu người bị nạn và khống chế đám cháy.
Trong những tình thế đặc biệt nguy hiểm, thậm chí là có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng những khó khăn gian khổ mới thấy hết được những phẩm chất đáng quý của người lính phòng cháy chữa cháy.
Vụ việc cháy tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa qua đã cướp đi rất nhiều sinh mệnh.
Nhưng cũng một lần nữa khẳng định sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khi đã có mặt kịp thời.
Trong lúc mọi người chạy ra, những người lính ấy vẫn lao nhanh vào hiện trường cứu người và chữa cháy.
Tiếp cận hiện trường với tốc độ nhanh nhất có thể.
Dù người cần cứu ở ngõ sâu, đường hẹp, tầng cao.
Nhưng không làm khó được việc chữa cháy và cứu người bị nạn.
Của những người lính cứu hỏa.
Rất là áp lực khi trải qua rất nhiều tiếng để chữa cháy ở bên ngoài cũng như là vào trong đám cháy.
Lúc đám cháy được dập tắt, tôi cùng một số đồng đội có lên để kiểm tra, rà soát lại từng căn phòng của từng ngôi nhà của từng tầng một.
Lúc đó tôi và đồng đội chỉ biết là cứu người thôi.
Lúc đó rất là sợ.
Nhưng mà tôi vẫn cố kìm nén được cảm xúc để đi vào đám cháy.
Tôi nghĩ là việc làm cứu người của mình là việc làm cao cả và cần thiết, cho nên là tôi đã vượt qua được nỗi sợ của bản thân mình để vào đám cháy.
Giành lại cái còn trong cái mất, những người lính cứu hỏa như những chiến binh chiến đấu với giặc lửa.
Ngoan cường đến kiệt sức và bị thương.
Công an đến tất cả là hô các quân là đồng chí nào vào như thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Mà các cháu cũng mệt, cũng không ăn được, chỉ có uống nước.
Còn cháu có nằm dài ra, cô lấy quạt, cô quạt mồ hôi toát hết, mặt đen nhẹm ra, mồ hôi tỏa hết ra.

mà các cháu có làm dài cho cô cô ấy quạt cô quạt mồ hôi chết hết mặt đen nhẹm ra mồ hôi chết hết
sau những vụ hỏa hoạn những ám ảnh về sự nguy hiểm khi đối diện với những chiến thắng però phòng

Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Chúng.
Những người lính cứu hỏa này khi chọn đi theo con đường này không phải vì những gì to lớn, cao siêu.
Mà với các anh, sẵn sàng xông pha vào những nơi nguy hiểm, cứu giúp người dân trong lúc nguy nan là mệnh lệnh từ trái tim.